Nhân kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga, chương trình nghệ thuật Vang mãi bài ca tháng 10 do Đài Tiếng nói Việt Nam tổ chức đã diễn ra tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự chương trình.
Cách đây vừa tròn 100 năm, cuộc cách mạng tháng 10 Nga đã làm rung chuyển cả thế giới.
Lần đầu tiên, Liên minh công nhân, nông dân, binh lính dưới sự lãnh đạo của giai cấp công nhân đồng loạt đứng lên lật đổ chế độ Nga Hoàng, lập ra nhà nước Nga Xô Viết, nhà nước công nông đầu tiên trên thế giới.
Đây cũng là lần đầu tiên trên thế giới chính quyền chuyển từ tay thiểu số người bóc lột sang tay đa số người lao động.
Cách mạng tháng 10 Nga đã là động lực mạnh mẽ, cổ vũ các dân tộc thuộc địa đấu tranh chống lại áp bức, bóc lột, thúc đẩy phong trào giải phóng dân tộc.
Từ đó tiến trình phát triển của nhân loại bước sang một trang mới.
Những giá trị nhân văn nhân bản được bảo vệ đề cao.
Trong những năm tháng cam go nhất của cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc, Việt Nam luôn nhận được sự ủng hộ trí tình của nhân dân Liên Xô.
Không chỉ giúp đỡ về kinh tế mà các chuyên gia Liên Xô đã đến Việt Nam trực tiếp lao động sản xuất và đào tạo khoa học kỹ thuật tiên tiến cho đội ngũ công nhân, kỹ sư, cán bộ của Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Tình bạn thủy chung này không những được nuôi dưỡng từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Mà mối tình Việt Xô, Việt Nga luôn là một minh chứng cho lòng thủy chung son sắt đó.
Nhân dân Việt Nam luôn coi nước Nga, nhân dân Nga như địa chỉ tin cậy nhất cho sự hợp tác và phát triển.
Chương trình nghệ thuật đã nêu bật được ảnh hưởng sâu sắc của sự kiện cách mạng tháng 10 Nga mang tầm vóc nhân loại đối với cách mạng Việt Nam.